Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên ngày 24 tháng 6 xác nhận trên địa bàn huyện miền núi Sông Hinh đã phát hiện thêm hai ổ bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chính quyền địa phương đang đánh giá lại mức độ và khả năng lây lan để đưa ra quyết định về việc công bố dịch bệnh ở quy mô cấp huyện.
Hai ổ bệnh tả lợn châu Phi mới được phát hiện vào tối ngày 23 tháng 6 tại hộ Ma Sim ở buôn Bưng A, xã Ea Lâm có 9 con và hộ Hồ Sĩ Thanh ở buôn Trinh.
Xã Ea Ba có 8 con, toàn bộ 17 con lợn mắc bệnh có trọng lượng từ 20 đến 40 kg một con đã được tiêu hủy theo đúng quy định.
Ngay trong ngày 24 tháng 6, trạm chăn nuôi và thú y huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên cùng chính quyền địa phương hai xã Ea Ba và Ea Lâm đã cắm biển thông báo vùng có bệnh tả lợn châu Phi.
Thành lập các tổ lưu động kiểm soát, theo dõi tình hình dịch bệnh và khẩn cấp phun thuốc tiêu độc sát trùng tại ổ bệnh và vùng xung quanh.
Đến thời điểm này, tỉnh Phú Yên đã có 3 ổ bệnh tả lợn châu Phi, tất cả đều thuộc phạm vi của hai xã Ea Ba và Ea Lâm, huyện Sông Hinh.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã khuyến cáo người chăn nuôi không giấu dịch để tránh lan ra diện rộng.